Ban Kinh tế Trung ương tiếp tục nâng cao chất lượng công tác thẩm định đề án, dự án, đề cao tính khoa học khách quan, phản biện.
Cùng với đó là nâng cao chất lượng hướng dẫn, kiểm tra giám sát, kịp thời phát hiện những bất hợp lý trong thể chế pháp luật.
Cơ chế chính sách trong tổ chức thực hiện, từ đó đề xuất giải pháp thúc đẩy sự phát triển.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào sáng nay tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của Ban Kinh tế Trung ương sau 7 năm tái lập.
Đặc biệt năm 2019, hoạt động của Ban Kinh tế Trung ương ngày càng toàn diện, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các đồng chí đã có nhiều sản phẩm nghiên cứu, đề án, báo cáo quan trọng được Trung ương thông qua.
Đồng thời công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát đã được triển khai một cách thực chất, sát thực tiễn.
Những kết quả đạt được các đồng chí là rất tích cực, góp phần quan trọng vào thành công toàn diện của đất nước ta trong năm 2019.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những bất cập, hạn chế, đó là kết quả nghiên cứu, chất lượng đề xuất một số đề án chưa tốt.
Một số đề án chất lượng chưa cao, chưa kịp tiến độ, chưa có sự đột phá về tư duy phát triển.
Chưa thực sự tạo ra kênh dẫn đường, mở lối, dẫn dắt thực tiễn phát triển phù hợp với xu thế mới.
Việc kiểm tra giám sát thực hiện một số chủ trương của Đảng hiệu quả chưa cao.
Chưa kịp thời phát hiện những vướng mắc bất cập để đề xuất điều chỉnh.
Thủ tướng đề nghị Ban Kinh tế Trung ương phải là cơ quan tiên phong trong đổi mới tư duy.
thủ tướng đề nghị ban kinh tế trung ương phải là cơ quan tiên phong trong đổi mới tư duy
Nếu không thay đổi về tư duy kinh tế thì dẫu có điều chỉnh thể chế thì cũng là thể chế cũ, là bình mới, rượu cũ, không thể có đột phá.
Những tư duy mới của Đảng ta về xây dựng kinh tế trong thời kỳ mới.
Thủ tướng cũng đề nghị Ban Kinh tế Trung ương tiếp tục nghiên cứu đề xuất vấn đề mang tầm chiến lược.
Mà chúng ta cần phải thúc đẩy mạnh mẽ ngay trong năm 2020.
Chẳng hạn như biến đổi khí hậu đang ảnh hưởng sâu sắc đến kinh tế toàn cầu và cuộc sống của con người.
Về công nghiệp hóa cần điều chỉnh chiến lược công nghiệp hóa thế nào?
Nhất là trong cam kết chống biến đổi khí hậu của nước ta với thế giới.
Với 28 tỉnh thành phố giáp biển, Thủ tướng đặt vấn đề đường lối phát triển kinh tế biển như thế nào?
Để tận dụng được tiềm năng kinh tế biển rất lớn của nước ta.
Về mô hình đặc khu kinh tế, Thủ tướng đặt vấn đề mô hình này đã giúp nhiều quốc gia vươn lên.
Và nhanh chóng tham gia các nhóm quốc gia công nghiệp phát triển.
Vậy có mô hình nào mà chúng ta có thể áp dụng để tìm được động lực mới cho tăng trưởng kinh tế của nước ta?